Mới đây, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình.
Đã yêu cầu Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương xử lý nghiêm vụ 200 người đua xe trái phép hôm mùng 3 Tết ở Bình Dương.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương chỉ đạo các đơn vị chức năng huy động lực lượng.
Có phương án phòng ngừa, ngăn chặn các hoạt động tổ chức đua xe trái phép trên địa bàn.
Gây mất an ninh trật tự, ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, các cơ quan phải khẩn trương điều tra, kiên quyết xử lý nghiêm những người vi phạm, nhất là người cầm đầu.
Nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự về tội tổ chức đua xe trái phép.
Thì truy tố hình sự để gian đe, giáo dục phòng ngừa chung, không để xảy ra các hoạt động tương tự.
Trước đó sáng hôm 30 tháng 1, khoảng 200 người đi xe máy tụ tập dàn hàng ngang.
Chặn các phương tiện trên đại lộ Bình Dương đoạn qua suối Cát, phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một.
Để tổ chức đua xe trái phép làm náo loạn đường phố.